Cũng vào sáng ngày hôm nay, lãnh đạo Công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre đã đến Bệnh viện Minh Đức ở phường 5 thành phố Bến Tre để thăm hỏi và động viên tinh thần đối với anh Võ Phước Tính, công an viên phụ trách ấp Hòa An, xã Giao Hòa, huyện Châu Thành, bị thương trong khi làm nhiệm vụ.
Trước đó vào khoảng 23 h 30 phút ngày 27 tháng 12, anh Võ Phước Tính đến giải quyết mâu thuẫn xảy ra trên địa bàn do đối tượng Nguyễn Hoàng Thông gây rối.
Khi anh Võ Phước Tính đến nhắc nhở thì bị Thông rút dao đâm anh Tính, gây thương tích nặng phải đưa đi cấp cứu.
Tại buổi thăm hỏi, đại diện lãnh đạo công an huyện đã khích lệ, động viên tinh thần để anh Tính sớm bình phục và phấn đấu vượt qua khó khăn, hoàn thành nhiệm vụ trong thời gian sắp tới.